Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán 2019, trong những ngày này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm giao thông để giúp người dân đi lại được an toàn, thuận lợi.
Những ngày cận Tết, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao dẫn đến tình trạng quá tải về phương tiện cá nhân.
Và vận tải hành khách, nguy cơ ùn tắc xảy ra tai nạn và vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Là điều khó tránh khỏi. Để giảm thiểu nguy cơ mất an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quân tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Thực hiện cái kế hoạch cao điểm tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Của Bộ Công an và của Công an tỉnh thì lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động tối đa cái lực lượng phương tiện, tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên tuyến giao thông.
Thì chúng tôi đã bố trí khép kín 24/24 lực lượng tuần tra và bố trí thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Để phát hiện các hành vi vi phạm nhằm xử lý.
Song song với lực lượng tuần tra, kiểm soát tại các điểm nóng của giao thông trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã lập các chốt, điểm tuần tra lưu động.
Nhằm kiểm soát, kiểm tra.
Xử lý vi phạm với các phương tiện là xe khách, xe đầu kéo, xe tải. Đặc biệt xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn khi lưu thông qua địa bàn tỉnh Quảng Bình nhằm bảo đảm cho nhân dân vui Tết, đón xuân được thuận lợi an toàn.